Đồng thời là điểm cuối cùng của tuyến hành lang kinh tế Đông Tây, nối liền bốn nước Myanmar, Thái Lan, Lào và Việt Nam.
Cũng là cửa ngõ chính ra Biển Đông cho toàn khu vực.
Phát huy lợi thế về vị trí đắc địa, những năm qua, cảng Đà Nẵng liên tục gặt hái nhiều thành tích ấn tượng, mạnh mẽ.
Chuyển mình thành một cảng biển đa năng có uy tín trong và ngoài nước, lượng hàng hóa thông qua cảng ngày càng tăng.
Tổng doanh thu hoạt động khai thác tại cảng luôn vượt so với kế hoạch đề ra.
Để vừa phát huy và khai thác tối đa tiềm năng sẵn có, vừa đáp ứng nhu cầu phát triển trong thời kỳ hội nhập.
Cảng Đà Nẵng đã và đang làm gì và làm như thế nào để duy trì được vị trí trung tâm cảng biển miền Trung?
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Bật của cảng Đà Nẵng được thể hiện khá rõ nét từ sau cột mốc cổ phần hóa năm 2014 với tốc độ tăng trưởng bình quân khoảng 12% một năm, riêng container tăng bình quân 20% một năm, lợi nhuận bình quân tăng gấp 5 lần so với thời điểm trước cổ phần hóa. Hiện nay có 16 hãng tàu container thường xuyên có tàu đến cảng Đà Nẵng với trung bình 22 tới 25 chuyến tàu container một tuần.
Tỷ trọng container chiếm khoảng 65% so với toàn khu vực miền Trung.
Đồng thời với sự tăng trưởng bền vững của mình, Cảng Đà Nẵng đã góp phần tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố Đà Nẵng.
Thông qua đóng góp bình quân mỗi năm trên 65 tỷ đồng vào ngân sách thành phố.
Những con số ấn tượng này đã giúp thương hiệu cảng Đà Nẵng được xác lập trong ngành hàng hải Việt Nam và khu vực.
Tự tin khẳng định vị thế là cảng biển lớn của khu vực. Doanh nghiệp vận tải biển, doanh nghiệp vận tải đường thủy nội địa, doanh nghiệp vận tải đường sắt thì cái tình hình kết nối giữa các phương thức vận.
Với đường thủy nội địa, giữa đường biển với hàng hải, với đường sắt sẽ được cải thiện và giá thành vận tải của phương thức này sẽ từng bước được kéo giảm để có thể chia sẻ với lại vận tải đường bộ. Về cơ sở tầng hàng hải, kể cả công cộng lẫn các cơ sở hạ tầng mà do các doanh nghiệp.
Các loại hình đầu tư thì có thể nói là hiện nay đáp ứng khá tốt cái nhu cầu xếp dỡ hàng hóa ở cả nước.
Trước hết là theo cái nghị quyết Trung ương 4 của Đảng từ năm 2010.
Thì đã rất chú trọng đến việc phát triển cái kinh tế biển.
Của Việt Nam. Quan điểm của tôi là tôi rất ủng hộ và đánh giá rằng đây là một quan điểm đúng.
Và trong thời gian tới là chúng ta cũng rất là cần phát triển và tập trung.
Cảng Đà Nẵng bao gồm khu cảng chính là xí nghiệp cảng Tiên Sa và các công ty thành viên, sở hữu gần 1.200 mét cầu bến.
Có khả năng tiếp nhận tàu hàng tổng hợp trọng tải đến 70 deadweight.
Tàu container đến 4.000 TEUs, tàu khách loại lớn đến 150.000 GRT.
Hệ thống tàu bến cùng các thiết bị xếp.
Kho bãi hiện đại, đảm bảo năng lực khai thác của cảng lên đến 8 triệu tấn một năm.
Đầu năm 2018, Cảng Đà Nẵng đã đưa vào khai thác hai cầu bến mới thuộc dự án mở rộng cảng Tiên Sa giai đoạn 2.
Góp phần nâng cao năng lực xếp dỡ và chất lượng dịch vụ.
Đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội thành phố Đà Nẵng và khu vực.
Song song với xây dựng bến xà lan tại Liên Chiểu để trung chuyển hàng hóa qua vịnh Đà Nẵng.
Cảng Đà Nẵng cũng sẽ đầu tư trung tâm dịch vụ logistics 20 hectare tại Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Theo đề án phát triển ngành dịch vụ logistics thành phố Đà Nẵng đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn đến năm 2020 được Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt.
Qua đó góp phần quan trọng trong việc hình thành chuỗi dịch vụ logistics cho vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Từng bước đưa cảng Đà Nẵng vươn tầm trở thành cảng biển lớn đạt tiêu chuẩn quốc tế.
Phố cũng mong muốn rằng đó là Đà Nẵng trở thành trung tâm logistics.
Và chúng tôi là một cái cảng biển, là một khâu trong cái chuỗi dịch vụ logistics.
Với cái sự đi trước về cơ sở hạ tầng và chúng tôi cũng nghĩ rằng là trong một cái tiềm năng.
Với cái điểm kết nối về giao thông, đường bộ, đường sắt, đường biển và ngày càng hoàn hảo.
Bắt đầu 2018, 2019, 2020 thì cái khả năng phát triển và luân chuyển hàng hóa.
Tại cửa khẩu cảng Đà Nẵng cũng như là tại cái khu vực miền Trung.
Mà thông qua cái cửa khẩu cảng là rất là tốt.
Bên cạnh đó, với lợi thế là cảng biển nước sâu.
Và là trung tâm của các di sản văn hóa thế giới tại miền Trung.
Cùng với việc chăm sóc, tiếp đón tàu và khách du lịch an toàn, chú đáo.
Cảng Đà Nẵng còn thu hút nhiều tàu khách du lịch trong và ngoài nước.
Hoạt động này đã góp phần thúc đẩy phát triển ngành du lịch Đà Nẵng nói riêng.
Và khu vực miền Trung nói chung.
Với những giải pháp được triển khai, năm 2017, sản lượng hàng hóa qua cảng Đà Nẵng.
Chính thức đạt mốc 8 triệu tấn.
Tăng 11% so với cùng kỳ.
Trong đó sản lượng container của năm 2017 đạt gần 350.000 TEUs.
Tăng 9,7 so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Số lượng tàu đạt gần 1.850 lượt.
Trong đó tàu container gần 1.130 lượt, tăng 7,61% so với cùng kỳ năm 2016.
Cảng Đà Nẵng tiếp tục góp phần phát triển du lịch của thành phố.
Thông qua việc đón 82 lượt tàu du lịch với gần 148 hành khách và thuyền viên.
Về lượt tàu và gần 8% về hành khách cập cảng so với năm 2016. Với mức tăng trưởng sản lượng hàng hóa bình quân hàng năm.
Riêng mặt hàng container luôn tăng trưởng ổn định ở mức 21% một năm.
Hiện tại, cảng Đà Nẵng mỗi tuần đón khoảng 24 tàu container cập cảng làm hàng.
Các hãng container hàng đầu thế giới đều đã có mặt ở cảng Đà Nẵng như.
One Hai, Merck Evergreen, MSC, SITC hay Yang Ming.
Cho thấy sự tăng trưởng mạnh mẽ của một cảng trung tâm không chỉ hoạt động logistics.
Mà còn tạo động lực cho phát triển hơn nữa.
Tôi nghĩ rằng các doanh nghiệp cảng miền Trung và cảng Đà Nẵng nói riêng.
Đã góp phần rất lớn trong việc thu hút các nhà đầu tư của Nga vào miền Trung.
Tuy nhiên, chúng ta cần thêm thông tin để biết nhu cầu cũng như khả năng, tiềm năng của mỗi bên.
Triển vọng hợp tác giữa hai nước chúng ta những năm vừa qua rất lớn.
Kỷ lục trao đổi hàng hóa đã lên tới 3,5 tỷ đô la.
Và thỏa thuận kế hoạch giữa hai nước đến năm hai nghìn hai mươi.
Trao đổi thương mại giữa hai nước sẽ lên tới 10 tỷ đô la Mỹ.
Vì vậy, chúng ta nên thúc đẩy gặp gỡ nhiều hơn nữa.
Vào tháng 5 năm 2018 sẽ diễn ra diễn đàn hợp tác kinh tế tại Saint Petersburg.
Và tháng 9 có diễn đàn phát triển phương Đông ở Lavatop.
Và đoàn của Việt Nam sẽ là đoàn lớn nhất tham gia ở diễn đàn này.
Hy vọng điều này sẽ thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước chúng ta.
Và giúp các doanh nghiệp, đặc biệt doanh nghiệp cảng biển và logistics phát triển hơn nữa.
Thành phố Đà Nẵng đã xác định kinh tế biển là ngành mũi nhọn.
Trong đó kinh tế cảng biển là động lực phát triển của thành phố Đà Nẵng trong tương lai.
Vì thế ngoài việc đầu tư cơ sở hạ tầng cảng biển.
Nâng cao chất lượng quản trị và phục vụ khách hàng.
Thành phố Đà Nẵng còn có chiến lược xây dựng thêm cảng biển Liên Chiểu.
Nhằm đảm nhiệm vai trò dịch vụ logistics.
Của khu vực và quốc tế, đồng thời chuyển công năng của cảng Tiên Sa hiện nay sang khai thác du lịch.
Đây chính là những bước đột phá để Đà Nẵng phát triển kinh tế cảng biển trong tương lai.
Từ năm 2015, để đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa qua cảng Đà Nẵng.
Công ty cổ phần Cảng Đà Nẵng đã đầu tư 1.200 tỷ đồng nâng cấp mở rộng cảng giai đoạn 2.
Cảng Tiên Sa với quy mô 8,6 hectare để tiếp nhận hàng hóa qua cảng lên 12 triệu tấn một năm.
Bảo đảm năng lực phục vụ các tàu có tải trọng lên đến.
Tạo nền tảng để cảng Tiên Sa trở thành cảng container hiện đại trong khu vực. Theo quy hoạch phát triển cảng biển thì hiện nay cảng Tiên Sa, chúng ta cần phải đầu tư xây dựng cảng Liên Chiểu để giảm áp lực cho cảng Tiên Sa, về tương lai lâu dài có thể chuyển cảng Tiên Sa thành cảng du lịch, hỗ trợ phát triển du lịch. Và khi chúng ta đầu tư xây dựng được cảng Liên Chiểu thì sẽ giảm áp lực giao thông trong đô thị thành phố và tạo cho cái việc giao thông thuận lợi hơn, rồi tốc độ luân chuyển hàng hóa.
Hiện đại hóa cảng biển bằng nguồn vốn của doanh nghiệp, không sử dụng nguồn vốn vay ODA.
Là cách làm quyết đoán của công ty cổ phần Cảng Đà Nẵng nhằm nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng.
Quản trị kinh doanh và cạnh tranh với các cảng biển trong khu vực và cả nước.
Chính vì thế, nhiều đối tác có uy tín và thương hiệu đã tìm đến hợp tác xuất nhập khẩu qua cảng Đà Nẵng.
Chắc chắn rằng là dự báo cái sản lượng thông qua cảng cũng sẽ tăng.
Bởi vì là cái miền Trung chúng ta đang trong giai đoạn là xây dựng và ngày càng có thêm nhiều cái công trình mọc lên.
Và người dân thì đã toàn quốc đã biết đến cái Đà Nẵng là một cái thành phố ngày càng năng động, ngày càng phát triển.
Thì sẽ đem thêm nhiều đầu tư về đây, cũng thu hút thêm các doanh nghiệp nước ngoài.
Người ta cũng sẽ theo gương đó, người ta sẽ đầu tư, và càng đầu tư vào thì chúng ta lại càng hưởng lợi, thành phố sẽ càng phát triển.
và năm hai nghìn mười tám thì sản lượng
Thì cái sản lượng của cảng Đà Nẵng vì vậy nó cũng sẽ tăng lên, đấy là điều chắc chắn.
Là cảng Đà Nẵng cũng đã hỗ trợ rất nhiều cho chúng tôi để chúng tôi hoàn thành tốt công việc được giao và sản lượng được giao trong năm vừa qua.
Thì chúng tôi thấy rằng là cảng Đà Nẵng năm nay về cơ sở vật chất, cơ sở hạ tầng cũng phát triển rất là nhiều.
Đã đầu tư rất là nhiều để tạo điều kiện cho các hãng tàu và các doanh nghiệp tại địa phương.
Có thể là ổn định dịch vụ và phát triển hàng hóa.
Trong thời gian sắp tới.
Thì trong năm 2018 thì chúng tôi mong rằng là Cảng Đà Nẵng cũng sẽ cố gắng phát huy hết những cái thế mạnh của mình đang có.
Là một trong những cảng lớn của Đà Nẵng, có một vị trí rất là tốt.
Và có một cảng nước sâu và điều kiện có thể đón nhận những tàu lớn vào.
Cảng Tiên Sa Đà Nẵng theo thiết kế có công suất 12 triệu tấn một năm.
Hiện nay đã đạt 8 triệu tấn một năm.
Và đang đứng trước tình trạng quá tải, bất cập trong việc sử dụng chung hệ thống giao thông công cộng.
Vì thế, thành phố Đà Nẵng đã thông qua quy hoạch xây dựng thêm cảng Liên Chiểu với tổng mức đầu tư 17.626 tỷ đồng.
Năm 2016, Chính phủ đã đồng ý quy hoạch phát triển cảng Liên Chiểu thành trung tâm logistics của cảng Đà Nẵng.
Và đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Vốn hỗ trợ phát triển chính thức ODA hoặc các hình thức đầu tư phù hợp.
Được sự thống nhất của Bộ Giao thông Vận tải thì cái việc mà đầu tư giai đoạn đầu ấy.
Vốn ngân sách của Trung ương, của thành phố Đà Nẵng thông qua có thể là vốn vay ODA để triển khai cái đê chắn sóng.
Một số cái hạng mục phụ trợ, ví dụ nạo vét luồng lạch, các cái công trình phụ trợ cho cảng giai đoạn đầu.
Thì là sẽ sử dụng vốn ngân sách, trong đó vốn vay.
Thế còn cái xây dựng bến cảng hàng hóa.
Và tham gia xây dựng đô thị cảng thì cái này theo hướng xã hội hóa, kêu gọi cái sự đầu tư của doanh nghiệp.
Và đến thời điểm này thì chúng tôi nhận được rất nhiều cái kiến nghị tham gia, không những là các cái doanh nghiệp trong nước.
Mà các doanh nghiệp nước ngoài người ta cũng rất quan tâm.
Sắp tới thì chúng tôi sẽ có cái chương trình làm việc để huy động tối đa các nguồn lực.
Để làm sao cảng Liên Chiểu giai đoạn 1 có thể sớm đưa vào sử dụng.
Và có cái tiền đề để phát triển.
Thành một cái cảng trung tâm của thành phố Đà Nẵng nói riêng và khu vực nói chung trong thời gian sắp tới.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của chính quyền thành phố, nhiều giải pháp tích cực đồng bộ được đưa ra.
Chắc chắn khi cảng Liên Chiểu đi vào vận hành sẽ trở thành cảng trung chuyển quốc tế.
Đảm nhận chức năng cảng container có công suất thiết kế đến năm 2050 đạt 46 triệu tấn một năm.
Trong khi đó, cảng Tiên Sa sẽ trở thành cảng du lịch quốc tế.
Thành phố Đà Nẵng hy vọng việc.
Kinh tế cảng biển sẽ tạo động lực để Đà Nẵng trở thành đầu mối quan trọng.
Trong vận tải biển và du lịch của Việt Nam với khu vực ASEAN và quốc tế.
Với vai trò là doanh nghiệp sản xuất kinh doanh, hiện nay cảng Đà Nẵng đang làm gì?
Để hướng tới một môi trường cảng xanh vào năm 2020 với hai trụ cột chính.
Khai thác cảng và dịch vụ logistics ngoài cảng.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của miền Trung và cả nước.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Hữu Sia, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Cảng Đà Nẵng.
Xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, xin ông cho biết là với hệ thống cảng biển Đà Nẵng và cụ thể là cảng Tiên Sa hiện nay.
Thì hoạt động như thế nào ạ trong cái việc mà trung chuyển giữa các cái hàng hóa từ cảng đi các cái khu vực khác ạ?
Sứ mệnh của cảng ra đời là để làm thông suốt.
Một cách nhanh chóng và kịp thời cái dòng hàng hóa và con người và văn hóa qua một cửa khẩu.
Vai trò cảng Đà Nẵng chúng tôi ngoài cái là một doanh nghiệp có đầu vào đầu ra.
Cảng chúng tôi là cơ sở hạ tầng quốc gia phục vụ trong nền kinh tế.
Đó là phát triển theo container, phát triển tàu khách và tàu chuyên dùng ở trọng tải lớn.
Năm 2017 là chúng tôi đạt được.
Triệu tấn hàng và container khoảng 350.000 tiêu.
Nhờ định hướng đi về đâu, chúng tôi phát triển từ hướng container.
Tức là một khâu trong chuỗi dịch vụ logistics, cho nên chúng tôi đã đạt được hiệu quả.
Đặc biệt là công tác đầu tư phát triển, chúng tôi có thị trường cho nên là chúng tôi đầu tư giai đoạn 2 Tiên Sa.
Bằng vốn tự có, bằng vốn phát hành trái phiếu trên ngân hàng.
Phát hành cổ phiếu trên ngân hàng, bên thị trường chứng khoán.
Thì chúng tôi đã đủ vốn để mà hoàn thành cái giai đoạn 2 Tiên Sa.
Thưa ông là hiện nay thì thành phố Đà Nẵng đang đề xuất là sẽ xây dựng cảng Liên Chiểu.
Và điều này sẽ giảm áp lực cho cảng Tiên Sa.
Tuy nhiên thì chúng ta lại thấy rằng là cảng Tiên Sa thì đã hoàn thành.
Sắp hoàn thành cái giai đoạn 2 của việc đầu tư cảng biển.
Vậy thì ý kiến của ông như thế nào về điều này?
Khi mà có ý kiến cho rằng là chúng ta thay vì việc là đầu tư giai đoạn 2 của cảng Tiên Sa.
Thì chúng ta nên dành nguồn lực này để đầu tư cho cảng Liên Chiểu.
Thì cái vấn đề đầu tư giai đoạn 2 Tiên Sa là rất là đúng hướng.
Thì hàng hóa qua cảng, ai là người bảo đảm được thông suốt cái dòng hàng hóa?
Con người là qua khu vực này.
Thì chúng tôi là doanh nghiệp, chúng tôi có đầu vào đầu ra và tính toán nhắm về thị trường tốt.
Chúng tôi đã đầu tư và tôi cho rằng bước đầu phát huy rất là hiệu quả.
Trong tháng 1, tháng 2, tháng 3 là trên 30 tàu.
Khách du lịch với độ dài khoảng chừng trên 200 m đến 300 m.
Người ta cập vào những bến mới và người ta rất là hài lòng.
Với cái chất lượng cầu cảng mà chúng tôi đã hoàn thành.
Và đến tháng 7 này, sau khi các thiết bị về đầy đủ.
Thì giai đoạn 2 Tiên Sa hoàn thành và chúng tôi có một cái container terminal.
Một cái bến container thứ hai hiện đại nhất miền Trung.
Và lúc này thì tôi cho rằng là chúng tôi vẫn tiếp tục là dẫn đầu.
Về hàng container tại khu vực miền Trung.
Rõ ràng là xây dựng cảng Liên Chiểu thì chúng ta cần phải có một lộ trình.
Và cái nguồn lực để thu hút đầu tư cho cảng Liên Chiểu thì không phải là một nguồn lực nhỏ.
Mà chúng ta cần rất là nhiều vốn.
Vậy thì theo ông, chúng ta sẽ giải cái bài toán thu hút nguồn lực ở đây như thế nào?
Hiện nay giai đoạn 1 của cảng Liên Chiểu thì khoảng chừng 7.300 tỷ.
Trong đó khoảng một nửa là hợp phần A là xây dựng đê chắn sóng, nạo vét luồng và đường kết nối.
Vào đường chính của cảng.
Phần B là xây dựng cơ sở hạ tầng cảng biển, nhà kho, mua sắm thiết bị.
Thì tôi cho rằng là với số vốn cũng không phải là quá lớn.
Và nếu mà chúng ta có một cái cách để mà thu hút vốn đầu tư, chẳng hạn như là dưới hình thức.
Chính phủ cho hình thức PPP để các cái bên, các đối tác tham gia.
và chúng tôi cũng mong là chúng ta có một cái cách để mà thu hút vốn đầu tư chẳng hạn như là dưới hình thức chính phủ cho hình thức ppp để các cái ban các cái đối tác tham gia

sẽ có một sự hời hòa giữa hai cảng đà liên chiểu và tiên sai
Có một sự hài hòa và giữa hai cảng.
Với quan điểm của một nhà đầu tư hệ thống cảng biển.
Thì cảng Đà Nẵng có những điều gì mà tự tin rằng là mình có thể trở thành một nhà khai thác chuyên nghiệp?
Đặc biệt là đối với cảng Liên Chiểu.
Cảng Đà Nẵng chúng tôi ra đời đến nay là 117 năm.
Đi từ thấp đến cao và từ đơn giản đến phức tạp.
Từ một cái cảng chưa hiện đại đến với nay chúng tôi cũng sánh vai cùng hai đầu đất nước.
Chúng tôi có đội ngũ chuyên nghiệp và áp dụng một cái quản trị hiện đại đó, áp dụng thì quản trị hiện đại.
Và những cái gì mà thế giới Quảng Trị và bên ngoài người ta họ có.
Thì chúng tôi cũng được đào tạo huấn luyện và rất là tự tin về vai trò con người.
chúng tôi xem con người
Con người là nền tảng của sự phát triển.
Và chúng tôi luôn luôn bồi dưỡng, training, retraining.
Cái đội ngũ của chúng tôi là hướng theo hướng chuyên nghiệp.
Và tôi cho rằng là cái chủ sở hữu sau này nó có thay đổi gì đi nữa.
Thì vai trò của người của cảng thì không thể thay thế được.
Và chúng tôi tin rằng đây là cái điều mà chúng tôi trở thành một nhà khai thác chuyên nghiệp ở cảng Liên Chiểu.
Không ai khác là chúng tôi.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo đến.